Ngày 19 tháng 11, Trường Đại học Nông lâm Tp Hcm đã tổ chức lễ kỷ niệm 65 năm ngày thành lập trường.
Và kỷ niệm 38 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Với 65 năm xây dựng và phát triển, nhà trường đã có nhiều đóng góp trong nghiên cứu khoa học.
Chuyển giao công nghệ, hợp tác quốc tế và cung cấp cho xã hội nguồn nhân lực chất lượng cao.
Về các lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp, kinh tế, công nghệ môi trường và an toàn thực phẩm.
Hàng trăm công trình nghiên cứu hợp tác chuyển giao khoa học công nghệ, hợp tác trong và ngoài nước.
Đã đi vào thực tiễn cuộc sống và sản xuất, cải thiện sinh kế cho người dân.
Tiêu biểu như quy trình sản xuất rau an toàn, công nghệ chế tạo thiết bị và quy trình giết mổ gia súc, gia cầm.
Liên kết chặt chẽ với các doanh nghiệp, hàng năm đã có 5.000 vị trí việc làm cho sinh viên.